Để khắc phục, cấp ủy, chính quyền và các đoàn thể nơi đây đã tập trung thực hiện công tác dân vận dựa trên mô hình khu phố không rác để thay đổi cách nghĩ của người dân trong việc bảo vệ môi trường khu dân cư.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, hoạt động vệ sinh môi trường như thế này đã trở thành thói quen của bà con nơi đây. Và đó cũng là kết quả của việc vận động, tuyên truyền thường xuyên và liên tục của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Và những người làm công tác dân vận ở đây có một câu nói rất hay.
Đó là dân vận hay, dân nghe ngay. Trước đây thì không sạch lắm như bây giờ. Bây giờ thì cái người đi vận động á, rất là sạch, tuyên truyền rất là sạch sẽ, gì tuyên truyền cho sạch sẽ để là cho muỗi đâu đó, như là những chum ao nước rồi thì nên vét đổ rồi rác rến thì quét.
Cho sạch rồi cống vào đó cho sạch để mà khỏi có bị muỗi, là vệ sinh môi trường rất sạch sẽ, là tuyên truyền rất tốt. Thì thùng rác lúc đầu nó cũng chưa có đủ, cho nên sau này vận động bà con là trang bị đầy đủ thùng rác và cố gắng vận động là chủ nhà trọ, vận động công nhân nhà trọ là coi ăn uống tất cả đồ đạc là rác thải thì phải bỏ vào thùng rác cho nó gọn gàng.
Với kết quả đạt được, năm 2017, khu phố 3 đã đạt tập thể làm dân vận tiêu biểu của thị xã Bến Cát.
Từ khi người chồng qua đời để lại cô con gái 10 tuổi khuyết tật, cuộc sống gia đình chị Trần Mỹ.
Bội phần khó khăn.
Thu nhập vỏn vẹn chỉ có vậy, gia đình chị Mỹ là hộ nghèo nhất phường.
Để giúp chị Mỹ, Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Chánh Phú Hòa vừa động viên, giúp đỡ, vừa kêu gọi các mạnh thường quân ủng hộ về vật chất lẫn tinh thần.
Thì nhờ bà con chòm xóm với xã phường đồ á cũng quan tâm.
Cũng có gì thì cũng xuống đem xuống tới thăm rồi tặng được cho bé.
Lãnh quà hay đâu gì cũng đem giấy rồi lại cho mình đi lãnh vậy đó.
Cũng quan tâm lắm, ở địa phương quan tâm lắm.
Đó chính là kết quả của mô hình dân vận khéo, gần dân, giúp dân hay gắn kết yêu thương.
Mà Ban Dân vận Thị ủy Bến Cát đang tập trung triển khai.
Và Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Chánh Phú Hòa là nơi đi đầu thực hiện.
Trong năm 2018, Hội Liên hiệp Phụ nữ phường đã vận động, kêu gọi được nhiều nhà hảo tâm.
Hỗ trợ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn như quyên góp tiền xây nhà tình thương.
Trao tặng xe đạp cho các em học sinh, quỹ hỗ trợ hàng tháng.
Việc gần dân, giúp dân cũng đã góp phần xây dựng một hình ảnh đẹp của cấp ủy. Chắc đài họ quá chứ
Chính quyền và các đoàn thể trong mắt của bà con địa phương.
Công tác xã hội từ thiện và trong cái cuộc dân vận của địa phương thì mình thấy nó rất là quan trọng.
Nên mình thường đề cao trong một năm là hội phụ nữ làm công tác từ thiện xã hội từ thiện rất là nhiều.
Mình đề cao cái công tác xã hội từ thiện, tại vì cái đó là thiết thực để mình giúp đỡ những cái hộ dân.
Những cái người nghèo để là vượt qua những cái khó khăn trong cuộc sống hàng ngày. Qua 3 năm thực hiện công tác dân vận khéo từ 2016 đến giai đoạn 2016 2018 và giai đoạn 2016 20 đã đem lại thiết thực cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân của thị xã Bến Cát và để góp phần vô thắng lợi của nghị quyết Đại hội Đảng bộ thị xã Bến Cát nhiệm kỳ 20.
Đến nay, toàn tỉnh Bình Dương có tới 700 mô hình dân vận khéo.
Riêng thị xã Bến Cát đã có hàng trăm mô hình thiết thực.
Giải quyết được các vấn đề bức xúc của địa phương như xóa điểm đen về rác.
Tuyến đường không rác, khu phố không rác, gắn kết yêu thương, tổ công tác mặt trận.
Tổ tự quản an ninh trật tự, gần dân, giúp dân.
Đã tạo ra được không khí thi đua sôi nổi trong tất cả các lĩnh vực.
Đóng góp tích cực vào việc phát triển kinh tế, xã hội.
Ổn định an ninh trật tự, xây dựng Bến Cát ngày càng văn minh, sạch đẹp.